Công an tỉnh Hưng Yên cho biết đã bắt được đối tượng Trần Văn Chuyện, đối tượng gây ra vụ giết người nguy hiểm.
Xảy ra vào chiều ngày 19 tháng 1 tại thành phố Hưng Yên, khiến một người chết, một người bị thương nặng.
Trước đó vào khoảng 15 h 30 phút ngày 19 tháng 1, tại thôn Tiền Phong, xã Tân Hưng, thành phố Hưng Yên xảy ra vụ giết người.
Nạn nhân là ông Trần Văn Dân, sinh năm 1945, trú tại thôn Tiền Phong.
Sau khi giết ông Dân, đối tượng tiếp tục cầm theo dao nhọn đến chém truy sát bà Đoàn Thị Mỹ, sinh năm 1950 là vợ ông Dân, khiến bà Mỹ bị đa chấn thương.
Nhận được tin báo, Giám đốc Công an tỉnh đã chỉ đạo Công an thành phố Hưng Yên cùng các phòng nghiệp vụ huy động lực lượng tổ chức bắt giữ đối tượng.
Đến khoảng 17 h 30 phút cùng ngày đã bắt giữ được đối tượng là Trần Văn Chuyện, sinh năm 1981, cùng chú tại thôn Tiền Phong.
Hiện công an tỉnh đang chỉ đạo các lực lượng tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.